Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự 6 giờ 30 ngày 25 tháng 5 của truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình sáng nay.
Tăng cường các công tác phòng chống ứng phó thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất lưu giữ cầu sắt Bình Lợi gần 120 năm tuổi.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản thắt chặt an ninh trước thềm chuyến thăm của Tổng thống Mỹ.
Ireland tiến hành bầu cử Nghị viện châu Âu.
Ngày 24 tháng 5 tại tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk chính thức ra mắt công ty Lao Gia Gro.
Và khởi công xây dựng giai đoạn 1 của tổ hợp resort bò sữa Organic với quy mô 5.000 ha tại Lào.
Đây là kết quả của sự hợp tác giữa doanh nghiệp ba nước Lào, Việt Nam và Nhật Bản.
Sự kiện nhận được sự quan tâm và tham dự của bà Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ông Sòn Say Sì Phan Đon, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ông Nguyễn Bá Hùng, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Lào.
Lãnh đạo các bộ ngành trung ương ba nước Việt Nam, Lào và Nhật Bản.
Ông Bun Tộn Chăn Thả Phon, tỉnh trưởng tỉnh Siêng Khoảng.
Và đại diện các cơ quan thông tấn báo chí Việt Nam, Lào và quốc tế.
Giai đoạn 1 của dự án resort bò sữa có tổng diện tích quy hoạch là 5 ha, quy mô tổng đàn bò 24 con.
Với vốn đầu tư ban đầu là 120 triệu đô la Mỹ, khi hoàn thành và đi vào hoạt động.
Tổ hợp sẽ cung cấp nguồn sữa tươi organic cao cấp theo các tiêu chuẩn của Mỹ, châu Âu và Nhật Bản.
Cho các nhà máy của Vinamilk tại khu vực miền Trung Việt Nam.
Trung Đông là khu vực thị trường có sức mua lớn và nhiều tiềm năng xuất khẩu cho doanh nghiệp Việt.
Tuy nhiên, chìa khóa để doanh nghiệp Việt có thể thâm nhập vào khu vực này.
Lại nằm ở việc tuân thủ quy định về tiêu chuẩn giao thương và đáp ứng tập quán tiêu dùng.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Trung Đông.
Năm 2018 đạt gần 13 tỷ đô la Mỹ với thuế suất chỉ từ tới 5%.
Cơ hội xuất khẩu của doanh nghiệp vào khu vực này rất lớn, đặc biệt các mặt hàng thủy sản, rau củ, tiêu, cây cà phê.
Tuy nhiên, những chứng nhận đặc biệt như Halal sẽ là yêu cầu mà doanh nghiệp xuất khẩu thực phẩm nông sản.
Tuân thủ nếu muốn có cơ hội thâm nhập vào thị trường này.
Trong cái tiêu chuẩn về Halal thì nó sẽ hướng dẫn một số cái yêu cầu, ví dụ là không, người Hồi giáo là không ăn thịt heo.
Hoặc là nếu như các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu những mặt hàng nông sản hoặc là rau củ quả và nước ép.
Thì trong các thành phần đấy, đặc biệt là không có thành phần cồn, tức là rượu.
Cái văn hóa khi mà để mà có thể làm ăn kinh doanh với cả các nước khu vực Trung Đông.
Thì chúng ta phải tìm hiểu được Halal là gì, các nước Hồi giáo họ ăn gì.
Và họ làm gì và họ sống như thế nào.
Và cái thời gian làm việc của họ ra sao để chúng ta có thể tiếp cận được với cả các nước, các đối tác khu vực Trung Đông.
Mình cần phải có những chứng chỉ ra hàng thực phẩm, hàng nhạy cảm mà.
Chính vậy nên nó là những chứng chỉ rất quan trọng, không những là trong ngành thực phẩm.
Không những Halal mà có thể là cần phải có cái BRC hoặc là có những cái kosher để xuất khẩu nước Hồi giáo.
Như vậy, hoặc là có chứng chỉ HACCP, người ta hay gọi là HACCP á.
ISO 22000 ví dụ như vậy.
Thì có những chứng chỉ vậy thì có nghĩa là mình đã vượt qua một rào cản về chứng từ để xuất khẩu qua những nước đó.
Để tiếp cận và mở rộng thị trường tại khu vực Trung Đông.
Các chuyên gia khuyến nghị các doanh nghiệp Việt Nam cần tích cực tham gia các hoạt động xúc tiến thương mại.
Như khảo sát thị trường, tham dự hội trợ, triển lãm chuyên ngành.
Cùng đó xây dựng chiến lược thâm nhập thị trường phù hợp.
Sản xuất sản phẩm xuất khẩu có chất lượng.
Quy cách, mẫu mã phù hợp với quy định về tiêu chuẩn chất lượng và tập quán tiêu dùng của các nước.
Trong khuôn khổ dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do chính phủ Hàn Quốc tài trợ.
Mới đây, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo về phát triển các dự án tiết kiệm năng lượng tại Hà Nội.
Thông qua việc đánh giá tìm hiểu công nghệ tiết kiệm năng lượng của 2.409 doanh nghiệp sử dụng năng lượng trọng điểm.
Dự án đã chọn 10 doanh nghiệp trong các lĩnh vực.
Giấy, bột giấy, thức ăn chăn nuôi, thép, xi măng, hóa chất, lọc dầu, dệt may thực hiện kiểm toán năng lượng.
Kết quả 108 giải pháp tiết kiệm năng lượng đã được đề xuất.
Và khi thực hiện các giải pháp này.
Với mức đầu tư 200.000 USD.
Các doanh nghiệp có thể tiết kiệm chi phí khoảng 70.000 USD một năm.
Tương đương 4,8 chi phí năng lượng.
Cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm.
Thời gian hoàn vốn 2,6 năm.
Hội thảo được tổ chức nhằm phổ biến các hoạt động.
Kết quả triển khai của dự án tới cộng đồng các doanh nghiệp công nghiệp và toàn xã hội.
Qua đó thúc đẩy phát triển thị trường đầu tư tiết kiệm và hiệu quả năng lượng.
Ở Việt Nam, góp phần đưa chương trình đạt được các mục tiêu đề ra.
Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức hội nghị trước mùa thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai.
hai mươi tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn mười chín
Và hưởng ứng tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề giảm nhẹ rủi ro thiên tai bắt đầu từ cộng đồng.
Hội nghị trước mùa thiên tai là diễn đàn thường niên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Là dịp để chia sẻ các kế hoạch phòng ngừa và ứng phó với thảm họa.
Tăng cường điều phối, hợp tác giữa Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các đối tác trong và ngoài phong trào.
Diễn đàn cũng là dịp củng cố mối quan hệ đối tác với các đối tác, các tổ chức Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức phi chính phủ, các tổ chức quốc tế.
Những điểm mới và điểm nhấn cho công tác phòng ngừa và ứng phó thảm họa trong mùa thiên tai năm nay.
Là việc áp dụng công nghệ thông tin, đầu tư tài chính dựa vào dự báo trong ứng phó thảm họa.
Sự tham gia tích cực của khối doanh nghiệp tư nhân, các hoạt động truyền thông nhằm thu hút và vận động nguồn lực.
Đặc biệt cái nét mới của hội nghị trước mùa thiên tai năm nay là Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chia sẻ cái việc mà áp dụng công nghệ thông tin trong cái việc là phòng ngừa ứng phó thảm họa.
Rồi là phổ biến những cái phương thức triển khai mới trong cứu trợ của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Như là hỗ trợ tài chính dựa trên dự báo mà chúng tôi viết tắt là FBF.
Hay là dùng cái phần mềm quản lý bản đồ đa thiên tai QGIS.
Và đặc biệt là thông qua hội nghị năm nay thì chúng tôi muốn kêu gọi các tổ chức, các doanh nghiệp, các cá nhân.
Các tổ chức quốc tế cả trong và ngoài nước đồng hành với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong các hoạt động ứng phó và cứu trợ.
Thiên tai khi xảy ra.
Dự hội nghị, các đại biểu cũng cho biết các hoạt động ứng phó thiên tai.
Kêu gọi và vận động nguồn lực của các tổ chức doanh nghiệp tham gia công tác ứng phó với thiên tai thảm họa.
Cần triển khai một cách có hiệu quả nhất tới cộng đồng.
Giảm thiểu thiệt hại khi ứng phó và dần từng bước cụ thể hóa mục tiêu chiến lược trong việc xây dựng cộng đồng an toàn.
Chúng tôi vẫn xác định năm 2019 cũng sẽ là những năm mà có những thiên tai.
Chắc chắn là không thể tránh khỏi những thiên tai cực đoan.
Chuẩn bị các phương án cũng như là tập huấn rồi.
Thảo hội thảo để triển khai.
Đấy là một cái công việc thường niên bắt buộc và có cái tác dụng vô cùng to lớn.
Năm 2018, tổng giá trị công tác ứng phó cứu trợ thiên tai trong toàn hệ thống Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đạt gần 250 tỷ đồng, trợ giúp hơn 960.000 lượt người khắc phục hậu quả thiên tai.
Để chuẩn bị công tác ứng phó thiên tai năm 2019.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cấp ban ngành đã chuẩn bị các công tác cần thiết.
đồng thời nghiên cứu các công tác cần thiết
Mô hình ứng phó sớm dựa trên dự báo, ứng dụng công nghệ thông tin.
Triển khai đồng bộ các hoạt động truyền thông từ trung ương tới địa phương.
Và sẵn sàng ứng phó với tinh thần chủ động cao nhất khi thiên tai xảy ra với chủ đề.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai bắt đầu từ cộng đồng.
Hiện nay bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra trên 37 tỉnh thành phố trong cả nước.
Không những ảnh hưởng về môi trường.
Mà gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Để hạn chế dịch bệnh xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần sớm quy hoạch lại ngành chăn nuôi lợn.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tình hình dịch tả heo châu Phi hiện nay đã áp sát địa bàn thành phố.
Nhưng trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã triển khai các biện pháp cấp bách.
Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Chú trọng thực hiện các biện pháp an toàn sinh học, tiêu độc khử trùng.
Nên không để tình hình dịch bệnh xảy ra.
Từ mùng 1 tháng 2 năm 2019 đến bây giờ chưa xảy ra.
Thì phải nói thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân.
Và các sở ban ngành của thành phố đã vào cuộc một cách rất quyết liệt.
Quản lý rất chặt chẽ.
Trong đó phải nói là giải quyết đồng bộ các giải pháp.
Hiện nay, chăn nuôi heo của thành phố được tập trung nhiều.
Như ở huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh, huyện Cần Giờ.
Huyện Nhà Bè, huyện Hóc Môn, v.v.
Trong đó, nhiều trang trại chăn nuôi heo đã đầu tư mô hình chăn nuôi công nghệ cao.
An toàn sinh học.
Đối với trang trại chăn nuôi thì chúng tôi rất là chặt chẽ.
Trong các khâu phòng chống dịch.
Bây giờ là cái người lao động ở trong các cái trang trại này được cắm trại.
Và hàng tháng đó thì cái người lao động này mới được ra vào một lần.
Và chúng tôi sát trùng, tiêu độc sát trùng hầu như là hàng ngày.
Không thể để tình trạng chăn nuôi nhỏ lẻ như hiện nay.
Một số tổng công ty chế biến thực phẩm, công ty xuất khẩu.
Đã kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần sớm quy hoạch lại ngành chăn nuôi heo.
Nhà nước làm sao phải quy hoạch lại cái nguồn giết mổ.
Và làm sao phải đảm bảo được tất cả những điều kiện tiêu chuẩn.
Trong các trang trại chăn nuôi cũng như các điều kiện về dịch tễ.
Thì mới lúc đó thì Việt Nam mới có khả năng để mà xuất khẩu được.
Để chuẩn bị đủ nguồn cung, hiện nay một số tổng công ty lớn.
Như Tổng công ty Thương mại Sài Gòn, Sacha.
Công ty cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản Vitsan.
Đã xây dựng nhiều mô hình chăn nuôi tập trung ở các tỉnh.
Thời gian gần đây, nhiều công trình được đầu tư ở miền núi Quảng Ngãi.
Khi có thông tin về dự án, người dân trong vùng lại phá rừng chặt cây.
Dựng nhà cửa trái phép để chờ đền bù với giá cao.
Tự ý xây dựng công trình trái phép đón đầu dự án, chờ tiền đền bù.
Để lại nhiều hệ lụy cho chính người dân.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương ở miền núi lại bất lực.
Không kiên quyết trong việc ngăn chặn tình trạng này.
Phóng sự thực hiện tại xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tròi canh lúa, nhà sàn, nhà kiên cố, ao cá.
Vừa được xây dựng trên đất ruộng lúa, rừng keo.
Thậm chí cả dưới lòng suối, lòng sông.
Cánh đồng ruộng bậc thang hàng chục hectare xuất hiện nhiều công trình mới.
Hầu hết nhà mới làm bằng gỗ, kiên cố đều khóa cửa, không có người ở.
Người dân cho biết mỗi công trình có chi phí từ 3 đến 10 triệu đồng.
Khi dự án triển khai thu hồi đất thì sẽ được bồi thường với giá cao hơn.
Trên khu vực thi công nhà máy thủy điện Đắc Rè.
Người dân đã xây dựng 33 công trình trái phép.
Việc đào bới sông suối ồ ạt xây dựng công trình làm thay đổi dòng chảy tự nhiên.
Nguy cơ sạt lở bờ sông ảnh hưởng đến các khu dân cư vùng hạ lưu.
Đồng thời người dân tự chặt phá rừng để lấy gỗ làm nhà gây mất an ninh vùng cao, khu vực thi công dự án.
Mặc dù cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền vận động người dân tháo rỡ trả lại mặt bằng.
Nhưng hầu như đều bất lực.
Để lên kiểm tra, xác minh và cũng đã chỉ đạo địa phương quyết liệt làm cái này.
Tại vì chúng tôi cũng xác định là cái này nó sai pháp luật.
Nên là phải xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước tiên thì địa phương cũng tuyên truyền rồi vận động nhân dân.
Tháo dỡ các công trình mà đã vi phạm.
Nếu mà người dân mà không chấp hành đó.
Thì chúng tôi là tiến hành lập biên bản.
Rồi ra quyết định xử phạt hành chính.
Các công trình trái phép xây dựng trong thời gian dài.
Nhưng đến nay chính quyền địa phương ở huyện miền núi Ba Tơ vẫn không có giải pháp ngăn chặn.
Hiện tại nhiều công trình giao thông thủy lợi nông nghiệp các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đang được triển khai.
Sự buông lỏng trong công tác quản lý ở vùng cao sẽ phát sinh nhiều hệ lụy về sau.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện nhiều giải pháp để kiểm soát, phát hiện kịp thời thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Cùng với đó, thành phố tiếp tục triển khai những giải pháp lâu dài.
Nhằm xây dựng chuỗi chế biến, cung ứng thực phẩm sạch.
Nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn là một trong ba chợ đầu mối nông sản thực phẩm của thành phố.
Thực hiện triển khai mô hình dự án LIPSAT do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì đang hoạt động hiệu quả.
Đây là nơi cung cấp lượng thịt heo lớn nhất cho thành phố, với thị phần luôn chiếm từ 50 đến 55%.
Hiện tại đây, các hoạt động hỗ trợ, tập huấn cho tiểu thương về vệ sinh an toàn thực phẩm được ban quản lý chợ tích cực triển khai. Mỗi năm, thành phố Hồ Chí Minh cần 200.000 tấn thịt lợn, 130.000 tấn thịt gia cầm, 132.000 tấn thủy sản và gần 1 triệu tấn rau quả. Ngoại trừ sản phẩm động vật thì hàng hóa từ các tỉnh, thành phố khác nhập về chợ đầu mối thường chưa được kiểm
Việc quét mã QR, nhanh chóng, tiện lợi, đỡ mất thời gian. Thanh toán trực tuyến này thì cũng tiện lợi hơn nữa, khỏi mang tiền mặt đi, nhiều khi cướp bóc hay là rơi rớt ở đâu. Việc áp dụng công nghệ thanh toán viện phí bằng các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Sẽ giúp cho người đi thăm khám bệnh có thể giảm bớt được thời gian chờ đợi.
Tránh việc mang theo nhiều tiền mặt trong người, hạn chế tình trạng mất cắp.
Phía bệnh viện cũng tránh được nhiều rủi ro, sơ suất trong khâu quản lý chi phí.
Người bệnh hoặc là người thực hiện thanh toán thay là thực hiện ngay việc thanh toán viện phí.
Mà không phải xếp hàng, giảm thời gian chờ đợi, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Và đồng thời giúp bệnh viện là giảm được chi phí, nhân lực, quản trị có hiệu quả hơn.
Dù tiện lợi, tuy nhiên cũng cần phải nhìn nhận.
Trên thực tế có khá nhiều bệnh nhân là người lớn tuổi.
Hoặc là người nông dân nghèo chưa có điều kiện sử dụng điện thoại thông minh.
Thì không thể áp dụng được hình thức thanh toán này.
Bệnh viện cần duy trì song song cả việc thanh toán bằng tiền mặt.
Để bảo đảm tốt nhất cho người dân.
Ung thư vú là một trong 10 loại ung thư thường gặp nhất ở phụ nữ.
Ước tính hiện cả nước có khoảng 45.000 người đang phải.
Sống chung với bệnh này.
Trong đó hơn một nửa bị phát hiện muộn.
Khiến hiệu quả điều trị thấp, chi phí cao.
Trước thực tế này, mới đây Bệnh viện Bạch Mai thực hiện chương trình khám sàng lọc miễn phí ung thư vú.
Tặng quà cho 300 bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng tháng nhân đạo tháng 5 năm hai nghìn.
Tuổi nhưng bệnh nhân này chưa hề đi tầm soát ung thư vú.
Tháng trước, trong một lần đi khám sức khỏe.
Các bác sĩ cho biết là có bất thường ở tuyến vú.
Trong chương trình khám bệnh miễn phí tại Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 vào ngày hôm qua.
Bà được xác định có nhân xơ ở ngực, phải tiến hành chọc tế bào. Gần đây thì tôi cảm thấy.
Không tầm soát ung thư vú là tình trạng chung của nhiều phụ nữ, đặc biệt ở khu vực nông thôn.
Đây là nguyên nhân khiến nhiều trường hợp mắc ung thư vú khi tới cơ sở y tế thì bệnh đã nặng.
Tại buổi khám sàng lọc tư vấn ung thư vú cho hơn 300 phụ nữ do Bệnh viện Bạch Mai tổ chức tại Hà Nam.
Nhiều trường hợp bị phát hiện có các u, nang ở tuyến vú.
Người nghi ngờ ung thư vú phải thực hiện chọc tế bào.
Phụ nữ chúng ta nói chung thì chưa có ý thức để mà.

Một trong những nhiều nơi tổ chức một cách hệ thống các cái tầm soát ung thư vú.
Trong đó kết hợp giữa các trung tâm, các khoa phòng, trung tâm u bướu, trung tâm điện quang, trung tâm giải phẫu bệnh.
Và đặc biệt phòng công tác xã hội đã tổ chức các chuyến đi làm tầm soát, làm khám định kỳ, khám tầm soát và khám miễn phí cho nhiều nơi để tầm soát ung thư vú.
Rất nhiều người rất lo lắng về cái bệnh ung thư vú, lo lắng thái quá là.
Sợ rằng là nó sẽ rất là nguy hiểm.
Chúng tôi cũng muốn truyền tải một cái thông điệp tới các chị em.
Ung thư vú nếu phát hiện sớm hoàn toàn chữa khỏi.
Lần này chúng tôi đưa về đây những cái cán bộ mà đã được đào tạo rất bài bản về ung thư vú.
Có thể khám cho chị em bằng cách là vừa khám lâm sàng vừa siêu âm.
Và khi như thế thì sẽ phát hiện ra những cái khối u mà chị em chưa thể sờ thấy.
Theo thống kê, mỗi năm nước ta có gần 165.000 ca mắc mới ung thư.
Trong đó ung thư vú là 15.229 ca, chiếm 9,2.

Thực tế nếu phát hiện sớm, bệnh nhân có thể khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên, nhiều rào cản khiến số lượng người mắc ung thư vú các năm chưa giảm.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ sau 40 tuổi.
Đặc biệt là người trong gia đình có thành viên từng mắc ung thư vú.
Cần được siêu âm, chụp X quang để tầm soát.
Chị em có thể tự khám vú.
Nếu phát hiện các biểu hiện bất thường như có u.

Tới cơ sở y tế thăm khám.
Ngày 24 tháng 5, các vận động viên dự giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.
Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau hai nghìn mười chín.
Được tổ chức tại nhà thi đấu Khánh Hòa tiếp tục thi đấu nội dung đơn.
Đã có bất ngờ lớn khi á quân đơn nữ bị loại ngay từ vòng đầu.
Tại nội dung thi đấu đơn sáng 24 tháng 5.
Bất ngờ lớn đã xảy ra khi cây vợt Nguyễn Khoa Diệu Khánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Huy chương bạc đơn nữ năm 2000.
đã bị loại ngay trong trận đấu đầu tiên.
Trước tay vợt mới 15 tuổi là Trần Mai Ngọc, Hà Nội T và T.
với tỷ số 2-4.
Dù bị dẫn trước set đầu, Mai Ngọc đã bứt phá để giành chiến thắng ấn tượng.
Chiều cùng ngày đã diễn ra trận đấu bán kết đôi nam nữ.
Giữa cặp vận động viên Mỹ Trang Đăng Vũ của đội Thành phố Hồ Chí Minh.
Với cặp đôi Huỳnh Anh Tuấn và Phan Hoàng Tường Giang, đội Công an Nhân dân.
Tối nay ngày 25 tháng 5, vào lúc 19 h.
Tại nhà thi đấu Khánh Hòa.
Sẽ diễn ra trận chung kết các nội dung.
Đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Bảo tàng Đà Nẵng cho biết.
Vừa qua, trong quá trình thi công bờ kè biển.
Tại khu vực phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu.
Các công nhân của đơn vị thi công đã phát hiện.
Một súng thần công thầy Nguyễn.
Có niên đại ước tính trên 200 năm tuổi.
Đây là khẩu thần công bằng đồng lần đầu tiên.
Đúc bằng đồng nguyên khối.
Được phát hiện tại thành phố Đà Nẵng.
Khẩu thần công có chiều dài 1,75 m.
nặng khoảng 200 kg.
Vị trí phát hiện nằm ngay sát chân đèo Hải Vân.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Đây là khu vực làng Trơn Sảng.
Thuộc huyện Hòa Vang.
Nay là phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu.
Vào thời chúa Nguyễn.
Có đặt tại đây một nhà trạm.
Thuộc hệ thống nhà trạm trên tuyến đường Bắc Nam.
Dưới thời Thiệu Trị.
Và Tự Đức.
Tại làng Trơn Sảng.
Có một đồn lính quan trọng.
Thuộc hệ thống phòng thủ ở bờ Tây Vịnh Đà Nẵng.
Súng thần công được phát hiện lần này.
Là hiện vật có giá trị.
Khẳng định và làm rõ thêm ý nghĩa.
Của cuộc chiến chống giặc ngoại xâm.
giai đoạn một nghìn tám trăm năm mươi tám một nghìn tám trăm sáu mươi
Của quân và dân thành phố Đà Nẵng.
Để phục vụ phát triển dự án giao thông thủy.
Trên sông Sài Gòn.
Dự kiến cây cầu đường sắt Bình Lợi.
Quận Bình Thạnh sẽ bị tháo rỡ.
Đi nơi khác.
Tuy nhiên, trước giá trị lịch sử của cây cầu này.
Nhiều cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất cần lưu giữ một phần cầu đường sắt Bình Lợi.
Để phục vụ nghiên cứu khoa học.
Và phát triển du lịch.
Đây là cầu đường sắt vượt sông Sài Gòn đầu tiên.
được xây dựng năm một nghìn chín trăm linh hai
Với chiều dài 276 m.
Gồm 6 nhịp với độ tĩnh không thông thuyền thấp.
Nên có nhịp quay ở phía bờ quận Thủ Đức.
Cho tàu thuyền qua lại.
Cây cầu có giá trị lịch sử, văn hóa.
Gắn với quá trình hình thành, phát triển.
Của thành phố Hồ Chí Minh và của ngành đường sắt Việt Nam.
Do đó, việc bảo tồn nhằm lưu giữ.
Dấu tích cầu đường sắt Bình Lợi.
Gắn với không gian sông nước.
Để phục vụ cho việc tìm hiểu nghiên cứu khoa học.
Về ngành đường sắt và phát triển ngành du lịch.
Cầu đường sắt Bình Lợi mới đang được thi công.
Dự kiến tháng 6 năm 2019 hoàn thành.
Với độ tĩnh không thông thuyền được nâng cao.
Đáp ứng giao thông đường sắt và đường thủy.
Thưa quý vị, chiều 24 tháng 5.
Tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Tại Hà Nội.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm.
Ngày Văn tự Slaver.
Và trao giải thưởng cho những người chiến thắng.
Trong các cuộc thi Olympic tiếng Nga.
Toán học, vật lý và tin học.
Năm 2019, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Tại Hà Nội đã phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức các cuộc thi Olympic cho bốn môn.
Tiếng Nga, toán học, vật lý và tin học.
Tại chín thành phố trên toàn quốc.
Các cuộc thi đã thu hút sự tham gia.
Của hơn 3.500 thí sinh.
Với 200 em đạt giải thưởng.
Các thí sinh đạt giải sẽ nhận được học bổng.
Của Chính phủ Cộng hòa Liên bang Nga.
Sang học tập tại một trường đại học của Liên bang Nga.
Và nhận cấp bù sinh hoạt phí của chính phủ Việt Nam.
Nếu đáp ứng đầy đủ điều kiện.
Theo quy định về học bổng của chính phủ Việt Nam.
Chiều 24 tháng 5.
Trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên.
Đã tổ chức ngày hội ngôn ngữ.
Sắc màu cổ tích.
Đây là cơ hội để các em trau dồi ngoại ngữ.
Cũng như tìm hiểu về sự đa dạng văn hóa.
Cảnh hội nhập quốc tế. Tham gia sắc màu cổ tích, các em học sinh được chủ động trong việc lên ý tưởng.
Kịch bản và thiết kế trại.
Xoay quanh những câu chuyện cổ tích quen thuộc.
Như Alibaba và 40 tên cướp.
Công chúa Lọ Lem, Tấm Cám.
Các câu chuyện trên.
Được thể hiện bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Như tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức.
Giúp các em nâng cao kỹ năng thuyết trình, giao tiếp.
Bên cạnh đó.
Việc cùng nhau tham gia các hoạt động của ngày hội.
Đã giúp học sinh hiểu hơn về sự đoàn kết trong công việc.
Cách đối nhân xử thế.
Bài học về xử lý tình huống.
Qua đó giúp các em học sinh tự tin.
Trong hội nhập quốc tế.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản thắt chặt an ninh trước thềm chuyến thăm của Tổng thống Mỹ.
Ireland tiến hành bầu cử nghị viện châu Âu.
Cảnh sát thủ đô Tokyo đã triển khai.
Tới 25.
tới hai mươi năm nhân viên an ninh
Nhằm chuẩn bị cho chuyến thăm Nhật Bản.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Dự kiến diễn ra từ ngày hôm nay 25 tháng 5.
Đến ngày 28 tháng 5.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã đánh giá chuyến thăm này có ý nghĩa lịch sử.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thắt chặt.
Quan hệ đồng minh với Mỹ.
Phát biểu với các phóng viên.
Sau cuộc gặp với Thủ tướng Abe.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump hy vọng sẽ có các cuộc hội đàm.
Hiệu quả với người đứng đầu chính phủ Nhật Bản.
về một loạt vấn đề rất quan trọng.
Theo lịch trình, Tổng thống Trump sẽ đến Nhật Bản.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 5.
Và hội đàm chính thức với Thủ tướng Abe.
Vào ngày 27 tháng 5.
Hai bên dự kiến sẽ thảo luận về vấn đề Triều Tiên.
Sau các vụ phóng tên lửa gần đây của nước này.
Ngoài ra, thương mại cũng nằm trong ưu tiên.
Trong chương trình nghị sự lần này.
Trong bối cảnh hai nước đang tiến hành đàm phán song phương.
Trước khi hội đàm chính thức với Thủ tướng Shinzo Abe.
Tổng thống Donald Trump sẽ yết kiến Nhật Hoàng.
Qua đó trở thành quốc khách đầu tiên của Nhật Hoàng.
Sau khi đăng quang hôm 1 tháng 5.
Tiếp tục tiến trình bầu cử Nghị viện châu Âu.
Ngày 24 tháng 5.
Cử tri Cộng hòa Ireland đã bắt đầu đi bỏ phiếu.
Diễn ra trong bối cảnh tiến trình Brexit.
Vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Cuộc bầu cử năm nay tại Ireland được đánh giá.
Chủ yếu xoay quanh vấn đề vị trí.
Của nước này trong EU.
Các ứng cử viên tham gia tranh cử Nghị viện châu Âu.
Đều cam kết giảm thiểu cú sốc kinh tế.
Được dự đoán là sẽ ảnh hưởng tới Dublin.
Trong trường hợp đối tác thương mại gần gũi nhất.
Là Anh rời EU.
Hầu hết các chính đảng ở Ireland đều quyết tâm.
Đặt nền móng vững chắc cho nước này trong EU.
Theo phân phối, Ireland sẽ có 12 nghị sĩ.
Tham gia Nghị viện châu Âu.
Ngoài ra, nước này sẽ được bổ sung hai đại diện.
Theo quy định phân chia vị trí trống.
Của 73 ghế nghị sĩ Anh sau khi London chính thức rời EU.
Dự kiến kết quả bầu cử tại Ireland.
Sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 5.
cũng trong ngày hai mươi bốn tháng năm
Cộng hòa Séc đã tiến hành bầu cử Nghị viện châu Âu.
Trong khi người dân Anh và Hà Lan.
Đã bỏ phiếu trước đó một ngày.
Các nước thành viên khác của EU sẽ tiến hành bầu cử.
Trong ngày 25 hoặc 26 tháng 5.
Tổng thống Donald Trump vừa công bố gói viện trợ.
Mới trị giá 16 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ cho các nông dân bị ảnh hưởng.
Từ cuộc chiến thương mại với Trung Quốc.
Đây được cho là bước đi khôn ngoan.
Của ông chủ Nhà Trắng nhằm thu hút lá phiếu.
Của nhóm cử tri này cho cuộc bầu cử.
tổng thống năm hai nghìn hai mươi một
Đồng thời nhận thêm ủng hộ từ trong nước.
Cho cuộc đối đầu căng thẳng thương mại Mỹ Trung hiện nay.
Phát biểu trước báo giới tại Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Số tiền trên được trích từ khoản đánh thuế hàng hóa Trung Quốc.
Theo ông, nông dân Mỹ đang chịu nhiều thiệt hại.
Do cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Nên việc hỗ trợ họ có ý nghĩa rất quan trọng.
Trước đó, ông Trump cũng từng nói.
Sẽ mua hết số nông sản dư thừa trong nước.
Do tác động của cuộc chiến thuế quan với Trung Quốc.
Để viện trợ cho các nước và khu vực thiếu đói.
Việc làm này vừa giúp làm an lòng.
Khối cử tri nông dân ở các bang Trung Tây.
Vừa tiếp thêm động lực cho người dân Mỹ.
Trong cuộc chiến thương mại được dự báo.
Sẽ kéo dài với Trung Quốc.
Mỹ đã quyết định đánh thuế 25.
Đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa Trung Quốc.
Từ ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Và đang dự kiến sẽ đánh thuế tiếp.
Đối với 325 tỷ đô la Mỹ hàng hóa Trung Quốc còn lại.
Trong thời gian tới.
Nếu hai bên không sớm đạt được một thỏa thuận thương mại song phương.
Tạp chí Forbes vừa công bố.
Danh sách 100 thương hiệu giá trị nhất thế giới.
Theo đó, Apple dẫn đầu năm thứ 9 liên tiếp.
Với giá trị thương hiệu.
Lên tới gần 206 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù doanh số iPhone giảm trong các quý gần đây.
Đặc biệt là tại Trung Quốc.
Với mức giảm 17% trong 3 tháng gần đây nhất.
xuống mức 31 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng giá cổ phiếu của Apple vẫn tăng 5%.
Nhờ mảng dịch vụ đạt doanh thu cao kỷ lục.
Giá trị thương hiệu của Apple hiện tại.
Đạt 205,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 12% so với năm ngoái.
Đây cũng là lần đầu tiên giá trị một thương hiệu.
Vượt ngưỡng 200 tỷ đô la Mỹ.
Google bám sát ngay phía sau.
Với 167,7 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 23% so với năm ngoái.
Google đang chiếm gần trọn vẹn thị trường công cụ tìm kiếm toàn cầu.
với 92% suốt năm qua.
Danh sách này được đưa ra.
Dựa trên phân tích giá trị của thương hiệu doanh nghiệp.
Cũng như thương hiệu sản phẩm.
Của hơn 200 công ty trên toàn cầu có mặt tại Mỹ.
Vì vậy, danh sách này không xét đến nhiều thương hiệu.
Như hãng viễn thông Anh Vodafone.
Hay công ty thương mại điện tử Alibaba của Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.